Triển lãm trưng bày hơn 100 tác phẩm thư pháp Hán Nôm xoay quanh chủ đề giáo dục.
Nhằm tôn vinh truyền thống hiếu học, tôn sư trọng đạo của dân tộc ta.
Trong suốt 15 năm qua, Nhân Mỹ học đường trực thuộc Trung tâm Bảo tồn Di sản Văn hóa Tôn giáo.
Đã đào tạo bồi dưỡng kiến thức cơ bản về Hán Nôm và thư pháp cho hàng nghìn học viên.
Hoạt động triển lãm thư pháp Hàn Mặc hàng năm không chỉ là kết quả học tập.
Mà còn là minh chứng cho những nỗ lực của thầy và trò nhân Mỹ học đường.
Trong việc bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống.
Và chính sự quan tâm của đông đảo công chúng dành cho triển lãm cũng chính là câu trả lời cho những nỗ lực ấy.
Triển lãm diễn ra đến ngày 20 tháng 11 tại chùa Mễ Trì Thượng, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.